Công an tp Hà Nội cho biết vừa bắt giữ nhóm thanh thiếu niên mang hung khí gây ra một số vụ cướp tài sản.
Các đối tượng bị bắt đều dưới 16 tuổi.
Qua điều tra, nhóm cướp nhí này ở Hà Nội khai chuyên dùng tuyếp sắt hàn phóng lợn dài 2 mét để uy hiếp rồi cướp xe máy vào lúc đêm khuya và rạng sáng.
Nhóm cướp có tuổi đời còn rất trẻ nhưng với thủ đoạn hết sức manh động và liều lĩnh.
Ngày 17 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp với lực lượng chức năng bắt giữ 6 thiếu niên để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Sáu thiếu niên gồm Đặng Lưu Gia Vũ, Cao Nguyễn Hồng Thái, Phùng Cẩm Đào và Lê Thanh Tùng, cùng sinh năm 2009 ở quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đặng Trung Kiên sinh năm 2008, trú tại phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng và Trần Gia Bảo sinh năm 2008, trú tại tổ 27, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Quá trình đấu tranh, đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai xác định cầm đầu nhóm cướp manh động và liều lĩnh này là Đào và Vũ.
Đào và Vũ đã kết nối các đối tượng đều có độ tuổi từ 15 và 16, bỏ học, đều thiếu sự quan tâm của gia đình.
Hàng đêm, các đối tượng thường tụ tập tại quán game, mang theo hung khí đi ngoài đường diễu phố.
Sau đó để có tiền tiêu xài và chơi game, Đào và Vũ đã khởi xướng việc sử dụng hung khí thực hiện các vụ đe dọa cướp xe máy.
Đối tượng mà nhóm cướp này nhằm vào là những thanh niên bằng tuổi, đi xe máy không biển kiểm soát, đeo từ 2 đến 3 người.
Lý giải về vấn đề này, nhóm đối tượng khai nhận các xe máy không biển kiểm soát thì rất có thể là do vi phạm pháp luật mà có.
Nên người bị hại sẽ không trình báo sự việc đến cơ quan công an.
Ngoài ra, các đối tượng chỉ lấy tiền mặt vì nếu chuyển tiền qua tài khoản thì cũng dễ bị phát hiện.
Ngoài vụ cướp manh động xảy ra vào dạng sáng ngày 14 tháng 3 tại khu vực đường Lĩnh Nam, phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai.
Tại cơ quan điều tra, 6 đối tượng đã khai nhận thêm 3 vụ cướp tài sản khác.
Cụ thể, khoảng 3 giờ ngày 2 tháng 3, các đối tượng gồm Vũ, Đào và Bảo điều khiển xe máy cầm theo tuyếp sắt, hàn dao phóng lợn.
Đe dọa hai thanh niên cướp một xe máy Honda Vision màu vàng không biển kiểm soát tại đầu phố Vọng Giải Phóng, phường Khương Mai, quận Đống Đa.
Khoảng 2 giờ ngày 5 tháng 3, tại khu vực đường Giải Phóng gần cổng Đại học Bách Khoa, Vũ và Đào và một đối tượng tên Phong.
Điều khiển xe máy cầm theo tuyếp sắt hàn dao phóng lợn, đe dọa ba thanh niên cướp một xe máy Honda Way màu đen không biển kiểm soát tại đường Giải Phóng.
Vụ liều lĩnh nhất xảy ra vào lúc 1 giờ ngày 15 tháng 3 tại phố Lê Lợi, quận Hà Đông, Hà Nội.
Vũ chở Đào, Tùng đi xe máy chở Kiên, một người anh của Kiên chở đối tượng tên Phong.
Mỗi xe đối tượng ngồi sau đều cầm theo một tiếp sắt đi vòng quanh Hà Nội với mục đích gặp ai sơ hở sẽ cướp tài sản.
Khi sáu đối tượng điều khiển ba xe máy đến khu vực phố Lê Lợi thì gặp một nam thanh niên điều khiển xe máy Honda Vision.
Thấy vậy, cả nhóm chặn xe người này, cầm tuyếp sắt hàn dao phóng lợn đe dọa, yêu cầu người này mở cốp xe ra.
Do nam thanh niên không có tiền mặt nên cả nhóm đã không cướp được gì mà bỏ đi.
Hình ảnh về việc các đối tượng dùng hung khí đe dọa cướp tài sản tại địa bàn quận Hà Đông đã được camera của một nhà dân ghi lại, đưa lên một số trang mạng xã hội gây hoang mang dư luận.
Ngay sau khi nhận thông tin, xác định tính chất manh động của các đối tượng, Giám đốc Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp Công an quận Hoàng Mai khẩn trương điều tra truy bắt các đối tượng gây án.
Quá trình giả soát bằng các biện pháp nghiệp vụ, 6 đối tượng trong vụ án đã lần lượt bị bắt giữ.
Bốn trong sáu đối tượng liên quan đến hàng loạt vụ cướp đêm bị lực lượng công an quận Hoàng Mai phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội truy xét bắt giữ. Các đối tượng đều đã bỏ học.
Cả đám đều nghiện game và lâu lắm rồi đều thoát khỏi sự quản lý của bố mẹ.
Sáng ngày 17 tháng 3, tại trụ sở công an quận Hoàng Mai, ngập ngừng bóng dáng của mấy bậc trung niên, cả nam lẫn nữ.
Họ là người nhà và phụ huynh của 6 đứa trẻ đang yên vị tại đội cảnh sát hình sự từ gần 24 tiếng đồng hồ qua.
Những đứa trẻ thật xót xa khi bị gọi danh kẻ cướp.
Từng ấy thời gian bị đưa về cơ quan công an, những gương mặt non trẻ tuy đã biết nghĩ, biết sợ nhưng vẫn toát lên sự liều lĩnh.
Cũng phải thôi.
Bởi lâu lắm rồi chúng thoát khỏi sự kiểm soát của bố mẹ.
Đa số bỏ học, còn lại đứa theo hệ bổ túc, một đứa đang học lớp 9 nhưng vắng lớp là chuyện như cơm bữa.
Điều tra viên công an quận Hoàng Mai nhìn nhận, thiếu vắng sự quản lý giáo dục của bố mẹ là một yếu tố.
Trong hoàn cảnh ấy, cả 6 đứa trẻ lại có chung đặc điểm là nghiện game.
Quán internet ở khu Lĩnh Nam đã nhẵn mặt đám thiếu niên này.
Và cũng hết sức đáng trách là chủ quán internet cũng chưa bao giờ thắc mắc về nguồn tiền mà những vị khách ấy có để chơi game, hay hỏi han nhắc nhở lý do vì sao chúng đang tuổi đi học mà suốt ngày lại mài quần ở quán net.
Xem clip hình ảnh và diễn biến những vụ việc mà nhóm đối tượng này đã gây ra, người lớn thật sự giật mình.
Chúng đeo khẩu trang, đôi mũ lưỡi chai và cầm theo hung khí dài cả mét, di chuyển bằng xe máy không biển số để săn mồi.
Và mồi của nhóm cướp cũng có sự lựa chọn, toan tính khá tinh quái.
Đầu tiên sẽ là những bị hại cùng độ tuổi để tránh việc bị phản kháng.
Tiếp đến là những chiếc xe máy không đeo biển số, bởi xe không biển số thường là xe gian, nếu bị cướp chúng nó sẽ không dám trình báo, như lý giải của Phùng Cẩm Đào, một trong những kẻ được xác định giữ vai trò đầu vụ.
Sự liên hệ của Phùng Cẩm Đào và đồng bọn cũng có cơ sở nhất định, vì chính chiếc xe máy mà các đối tượng sử dụng đi gây án cũng là tăng vật vụ trộm được chúng mua trên mạng xã hội với giá 5 triệu đồng.
Những tình tiết lạ này chỉ đến khi.
Bị đưa về cơ quan công an, nhóm cướp mới khai nhận.
Bởi rõ ràng trong hai vụ việc, một xảy ra ở địa bàn quận Hà Đông vào rạng sáng ngày 15 tháng 3, một xảy ra ở phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thì tình tiết khá giống nhau.
Ba bốn đứa đã quay chặn bị hại khi đi xe máy, dùng hung khí uy hiếp, đánh, lục xoát.
Nhưng vụ việc ở Hà Đông, bị hại không bị lấy xe máy hay điện thoại, ngay cả ý định xin chuyển tiền qua tài khoản của bị hại, nhóm cướp cũng lắc, vì chúng sợ lộ dấu vết và hành tung.
Thế nhưng toan tính của những đứa trẻ mang danh kẻ cướp này chỉ tạo độ khó nhất định đối với cơ quan công an.
Sáng ngày 14 tháng 3, sau khi tiếp nhận thông tin trình báo về vụ việc cướp xe máy Way Alpha lúc rạng sáng cùng ngày.
Tại trước nhà số 125 Lĩnh Nam, phường Vĩnh Hưng, lực lượng công an quận Hoàng Mai đã giả soát, dựng được cơ bản những đối tượng liên quan đến vụ án.
Chính là những đứa trẻ cư trú trên địa bàn quận có biểu hiện hoặc từng bị nhắc nhở xử lý về hành vi tụ tập đi đêm bằng xe máy mang theo hung khí.
Hiện Giám đốc Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ có liên quan tích cực truy tìm các bị hại của ba vụ án.
Mở rộng và truy bắt đối tượng Phong để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tp Hà Nội đề nghị ai là bị hại hay người biết thông tin các vụ việc nêu trên.
Liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai để giải quyết theo quy định của pháp luật.
hoặc liên hệ điều tra viên ngọc anh số điện thoại chín trăm mười hai một trăm linh một một
Trước đó vào ngày 17 tháng 2, thông tin từ Công an quận 12 tp hcm cho biết.
Vừa bắt giữ một băng nhóm tuổi teen liên tiếp gây ra hàng loạt vụ cướp giật tài sản liên quận.
Với thủ đoạn manh động trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Theo điều tra ban đầu, ngày 13 tháng 2 năm 2024, Công an quận 12 đã nhận được tin báo tố giác tội phạm của MTGT.
Sinh năm 2010, hộ khẩu thường trú phường Tân Thới Nhất, quận 12, nơi ở hiện nay xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Về việc bị cướp giật tài sản vào ngày 9 tháng 2 tại trước địa chỉ số 224 đường Phan Văn Hớn, phường Tân Thới Nhất.
Sau khi bị cướp tài sản, do đang trên đường về quê nghỉ Tết, nên đến ngày 13 tháng 2 em T mới đến cơ quan công an để trình báo.
Ngay sau khi nhận được tin báo, bên cạnh việc báo cáo vụ án về ban chỉ huy công an quận 12.
Công an phường Tân Thới Nhất đã chủ động giả soát, truy vết các đối tượng gây án.
Nhận thấy có tính chất manh động, coi thường pháp luật của các đối tượng.
Ban chỉ huy công an quận 12 đã chỉ đạo công an phường Tân Thới Nhất phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp với các đội nghiệp vụ khẩn trương truy xét và bắt đối tượng gây án.
Qua triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ cùng sự quyết tâm của lực lượng tham gia phá án.
Chỉ sau chưa đến 24 giờ tiếp nhận tin báo, đến dạng sáng ngày 14 tháng 2 năm 2024.
Công an quận 12 đã xác định và bắt giữ hai đối tượng gây án là HNGH sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú.
BVC sinh năm 2008, hộ khẩu thường trú huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Nơi ở hiện nay phường Tân Quý, quận Tân Phú.
Và hai đối tượng có liên quan vụ án là NTT, sinh năm 2008, hộ khẩu thường trú phường Tân Thành, quận Tân Phú.
Cùng THT, sinh năm 2008, hộ khẩu thường trú phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Bước đầu cơ quan công an xác định như sau: ngày 9 tháng 2 năm 2024.
Do không có tiền tiêu xài nên BVC rủ và được NHGH và THT đồng ý cùng nhau đi cướp tài sản.
Nhgh.
Điều khiển xe chở BVC rảo qua nhiều tuyến đường thuộc các quận 6, quận 11, quận Tân Bình và quận 12.
Tìm kiếm nạn nhân sơ hở, mất cảnh giác để cướp giật tài sản.
Đến khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, khi đến đường Phan Văn Hớn, phường Tân Thới Nhất, quận 12.
Thì nhóm đối tượng phát hiện em DTNG sinh năm 2008 điều khiển xe máy chở theo em TGT.
Trong đó em T đang sử dụng điện thoại di động nên Hát đã ra hiệu cho C biết.
Sau khi quan sát, Hát điều khiển xe áp sát.
Để xê giật điện thoại di động của em T rồi cả hai tẩu thoát.
Hngh đã đưa điện thoại vừa cướp giật được cho NTT và THT.
Đem bán lấy tiền về chia cho các đối tượng để tiêu xài.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, HNGH và THT còn khai nhận.
Đã cùng nhau thực hiện 6 vụ cướp giật tài sản.
Cụ thể, khoảng cuối tháng 11 năm 2023, HNGH điều khiển xe chở THT.
Cướp giật một điện thoại di động của một người phụ nữ trên đường Đồng Đen, quận Tân Bình.
Sau đó đem bán được 1.200.000 đồng.
Đầu tháng 12 năm 2023, NGH điều khiển xe chở THT cướp giật một điện thoại di động.
Của một người đàn ông trên đường Phạm Hữu Thứ, quận Tân Bình.
Sau đó đem bán được 700.000 đồng.
Khoảng 3 ngày sau khi thực hiện vụ cướp giật thứ hai, NGH điều khiển xe chở THT.
Cướp giật một điện thoại di động một người đàn ông gần giao lộ đường Gò Xoài.
Giao với đường Tân Kỳ Tân Quý, quận Bình Tân.
Do điện thoại cũ không bán được nên THT đã cất giữ.
Tiếp đó, chừng 2 ngày sau, NGH điều khiển xe chở THT.
Cướp giật được điện thoại di động của một người đàn ông trên đường số 4, quận Bình Tân.
Sau đó đem bán được 1.200.000 đồng.
Khoảng 3 ngày sau, NGH điều khiển xe chở THT cướp giật điện thoại di động.
Của một người phụ nữ gần trung cư Bảo Cát 2, quận Tân Bình.
Sau đó cũng đem bán được 700.000 đồng.
Một ngày sau khi thực hiện vụ thứ năm, NGH điều khiển xe chở THT.
Cướp giật một điện thoại di động của một người đàn ông trên đường số 10 quận Bình Tân.
Đem bán được 1 triệu đồng.